Ngày 4 tháng 1, sân bay Phù Cát, tỉnh Bình Định đã đón chuyến bay quốc tế đầu tiên.
Sau khi chính thức trở thành cảng hàng không quốc tế.
Theo đó, chuyến bay quốc tế mang số hiệu QH9457 khởi hành từ sân bay quốc tế Jeonju.
Lúc 9 giờ 10 và đến sân bay Phù Cát vào lúc 12 h 25 phút ngày 4 tháng 1.
Đây cũng là chuyến bay quốc tế đầu tiên đến cảng hàng không Phù Cát.
Chuyến bay quốc tế đầu tiên từ Incheon, Hàn Quốc do hãng hàng không Bamboo Airways khai thác.
Mở đầu cho việc sân bay Phú Cát đón thêm các chuyến bay khác.
Đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân, du khách trong nước và quốc tế.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Bình Định.